Quý vị đang theo dõi chương trình Phát triển xanh được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Ngân hàng Nhà nước, trong những năm gần đây,
Xu hướng rót vốn cho lĩnh vực năng lượng tái tạo ngày càng gia tăng mạnh mẽ.
Đẩy tỷ trọng cấp tín dụng xanh cho ngành này lên mức 45%.
Theo sau là nông nghiệp xanh với gần 30.
Tín dụng xanh hay trái phiếu xanh là một trong nhiều công cụ tài chính xanh.
Để định hướng vốn vào các hoạt động có tác động tích cực đến môi trường và xã hội.
Đồng thời mang lại lợi nhuận cho các nhà đầu tư.
Trong bối cảnh ngày càng có nhiều doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực có tác động tích cực đến môi trường ra đời.
Thì việc làm thế nào để những doanh nghiệp này có thể dễ dàng hơn trong tiếp cận tài chính xanh?
Cũng là điều cần sớm được tháo gỡ.
Là doanh nghiệp ứng dụng và phát triển công nghệ chế biến rác bằng phương pháp khí hóa.
Thông qua giải pháp chuyển hóa rác thải thành điện năng và carbon organic hữu cơ.
Công ty Dugreen hướng tới mục tiêu sau quá trình xử lý rác thải.
Sản phẩm cuối cùng là phát điện và than carbon có thể thay thế phân bón hóa học.
Công nghệ Made in Vietnam này đã vượt qua quy trình quan trắc, đo kiểm nghiêm ngặt của cơ quan nhà nước.
Được Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận.
Việc thực hiện và nhân rộng mô hình công nghệ này hướng tới ba mục tiêu.
Bao gồm phát triển kinh tế tuần hoàn đúng nghĩa bằng cách chuyển đổi tất cả chất thải rắn thành các sản phẩm tái chế hữu ích.
Tác động ít nhất đến môi trường và phát thải carbon âm.
Thế nhưng để có thể mở rộng hơn nữa mô hình này, đòi hỏi doanh nghiệp phải có nguồn vốn lớn.
Trong khi đó, để vay vốn, doanh nghiệp cần có tài sản thế chấp, phương án kinh doanh cũng như cần chứng minh khả năng trả nợ, bao gồm gốc và lãi.
Tuy nhiên, tái chế rác lại là loại hình kinh doanh có nguồn thu từ xử lý và giá thành chỉ có được sau khi đấu thầu dự án thành công.
Vì vậy, doanh nghiệp phải huy động vốn từ nhiều nguồn khác nhau cũng như trông chờ vào khoản vay từ ngân hàng và các quỹ tài chính, đặc biệt là nguồn tài chính xanh.
Hiện nay vay tài chính xanh thì cũng tương đương như cái lĩnh vực về vay tín dụng của ngân hàng thương mại thôi, thì tất cả đều là liên quan đến phải thông qua được từ các hệ thống tổ chức tín dụng thương mại.
Thì sau đó sẽ xét đến cái tiêu chuẩn là giảm phát thải cũng như là tiết kiệm chi phí năng lượng nhiên liệu.
Thì từ đó sẽ tiếp cận được cái quỹ tài chính xanh.
Việc nắm được các bước triển khai cũng như có định hướng phát triển bền vững, giảm phát thải như doanh nghiệp này không có nhiều.
Nhóm các doanh nghiệp đã xác định chiến lược và có mô hình chuyển đổi xanh là rất ít.
Còn lại, phần lớn công ty đang trong tình trạng lo âu, không biết bắt đầu từ đâu.
Chúng ta cũng nói nhiều về cái ưu điểm, cái thuận lợi khi mà chúng ta chuyển đổi xanh, phát triển xanh rồi phát triển các sản phẩm theo hướng thân thiện với môi trường.
Nhưng mà cái khó của doanh nghiệp ấy là.
Cái vốn đầu tư ban đầu để quá trình chuyển đổi, vì chúng ta biết rằng càng phát triển xanh, càng phát triển thân thiện với môi trường.
Thì trong ngắn hạn cái việc đầu tư ban đầu nó rất là lớn.
Mà đối với Việt Nam nhưng đa phần là các doanh nghiệp nhỏ và vừa, vậy thì cái nguồn tài chính ban đầu để đầu tư vào như thế nào?
Trong khi mà cái vốn dĩ cái việc kinh doanh cũng rất khó khăn.
Thì cái này cũng là cái mà tất cả các doanh nghiệp nhỏ và vừa, kể cả những doanh nghiệp lớn ở Việt Nam mắc phải.
Đấy là chúng ta khó khăn trong cái việc tiếp cận các nguồn vốn cho cái chuyện chuyển đổi.
Hiện nay, khả năng hấp dẫn được các nguồn tài chính xanh đến từ các quỹ đầu tư tư nhân nước ngoài.
Đang ở mức độ hạn chế do các doanh nghiệp Việt Nam vẫn chưa theo kịp những thông lệ quản trị xanh.
Trong khi đó, để bảo đảm cho hoạt động của mình, các ngân hàng cho vay đều phải căn cứ vào doanh thu, khả năng trả nợ của doanh nghiệp.
Chưa kể, các ngân hàng còn cần đội ngũ chuyên môn để có thể thẩm định các yếu tố liên quan tới công nghệ.
Phát thải khí nhà kính, tiết kiệm năng lượng là những vấn đề chuyên sâu về khoa học.
Vì vậy, dù ngân hàng sẵn sàng cho vay, nhưng các doanh nghiệp, dự án vẫn rất khó để tiếp cận tín dụng xanh.
Theo thông tin từ Ngân hàng Nhà nước, từ năm 2019 đến 2020, xu hướng rót vốn cho lĩnh vực năng lượng tái tạo ngày càng tăng mạnh mẽ.
Đẩy tỷ trọng cấp tín dụng xanh cho ngành này lên 45%.
Tín dụng xanh, trái phiếu xanh còn nhiều dư địa để phát triển.
Dù vậy, một trở ngại lớn là chưa có danh mục phân loại xanh làm căn cứ để các tổ chức tín dụng xác định cấp tín dụng xanh.
Trong khoảng thời gian từ 2017 đến 2023, dư nợ cấp tín dụng xanh của hệ thống có mức tăng trưởng bình quân đạt hơn 22% một năm.
Cao hơn tốc độ tăng trưởng dư nợ tín dụng của nền kinh tế.
Trước sức ép phải chuyển đổi, tại Nghị định số 08/2022 NDCP ngày 10 tháng 1 năm 2022 của.
Chính phủ quy định chi tiết một số điều của Luật Bảo vệ môi trường. Chính phủ giao Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì.
Phối hợp với các bộ, cơ quan ngang bộ tổ chức xây dựng dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Ban hành quy định tiêu chí môi trường và việc xác nhận đối với dự án được cấp tín dụng xanh.
phát hành trái phiếu xanh trước ngày ba mươi một mười hai hai nghìn hai mươi hai
Thì hiện nay cũng rất thuận lợi là trong cái luật bảo vệ môi trường năm 2020 cũng có quy định về tài chính xanh, tín dụng xanh.
Và các ngân hàng thương mại cổ phần của Việt Nam hiện nay cũng đã dành cái quỹ, một cái nguồn vốn nhất định.
Kể cả các định chế tài chính quốc tế cũng đưa ra các tiêu chuẩn về cái tiêu chuẩn xanh.
Để cho các doanh nghiệp Việt Nam dễ tiếp cận, dễ trong cái việc đầu tư chuyển đổi ban đầu.
Tuy nhiên, chúng ta cũng biết rằng là cái khó khăn của cái việc thẩm định tài chính đối với các tiêu chí như thế nào được gọi là xanh.
Như thế nào được gọi thân thiện với môi trường?
Cái này các cơ quan chức năng, đặc biệt là các nhà nghiên cứu, chúng ta cũng phải đưa ra được hướng dẫn.
Từ đó đưa ra được cái giải pháp để doanh nghiệp họ bắt đầu.
Trước nhu cầu thực tế của sự phát triển hướng đến bền vững, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã khẩn trương nghiên cứu.
Xây dựng dự thảo danh mục phân loại xanh trình chính phủ.
Theo đó, danh mục phân loại xanh bao gồm 9 ngành, 83 hoạt động kinh tế và dự án đầu tư xanh với các tiêu chí sàng lọc.
Ngưỡng và chỉ tiêu môi trường có đóng góp vào 8 mục tiêu môi trường trong Luật Bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, do một số nội dung còn có ý kiến khác nhau giữa các cơ quan chức năng.
Nên đến nay, danh mục phân loại xanh này vẫn chưa được ban hành.
một trong những khó khăn khiến các cơ quan chức năng

Là xác định lĩnh vực và ngành có thể đưa vào nhóm dự án phân loại xanh.
Có 9 nhóm ngành trong danh mục phân loại xanh, bao gồm năng lượng, giao thông vận tải, tài nguyên nước, xây dựng.
Xử lý chất thải, nông lâm thủy sản, chế biến chế tạo, thông tin truyền thông và chuyển đổi xanh.
Theo tính toán, đến năm 2040, Việt Nam cần khoảng 400 tỷ đô la Mỹ để thực hiện chuyển đổi xanh.
Đổi mới công nghệ nhằm đối phó với ba cuộc khủng hoảng toàn cầu.
Là ô nhiễm môi trường, biến đổi khí hậu và suy giảm đa dạng sinh học.
Do đó, sự chậm trễ trong ban hành chính sách sẽ gây khó khăn trong thiết kế và thực hiện hỗ trợ chuyển đổi xanh.
Cũng như hoạt động tín dụng xanh hay trái phiếu xanh.
Trong danh mục phân loại xanh, sau khi xác định lĩnh vực và ngành, bước tiếp theo cần xác định tổ chức chứng nhận phân loại xanh.
Tổ chức, cá nhân có nhu cầu xác nhận dự án hoặc hạng mục của dự án thuộc danh mục phân loại xanh.
Để được hưởng các chính sách ưu đãi, hỗ trợ của nhà nước theo quy định của pháp luật về bảo vệ môi trường.
Phải thực hiện thủ tục xác nhận thông qua tổ chức này.
Dù vậy, việc xác nhận đối với dự án được cấp tín dụng xanh, phát hành trái phiếu xanh do đơn vị nào thực hiện.
Trách nhiệm ra sao là vướng mắc lớn nhất khiến dự thảo chưa được thông qua.
Hiện tại có 3 đề xuất chứng nhận phân loại xanh, bao gồm thông qua cơ quan quản lý nhà nước.
Thông qua tổ chức độc lập hoặc thông qua tổ chức tín dụng, cơ quan quản lý trái phiếu.
Mỗi đề xuất đều có ưu và nhược điểm riêng.
Tuy nhiên, có nhiều ý kiến cho rằng nên thuê tư vấn độc lập vì để nhà nước thực hiện sẽ dẫn đến tình trạng vừa đá bóng vừa thổi còi.
Do đó, vấn đề về năng lực hay lo sợ trách nhiệm cũng còn nhiều bàn cãi.
Bên cạnh đó, có thể xây dựng cơ chế thẩm định minh bạch, bao gồm đơn vị tư vấn thẩm định và hội đồng thẩm định.
Các tổ chức tín dụng thì cũng phải đạt cái mục tiêu là tăng dần cái tỷ trọng tín dụng xanh.
Trong hoạt động ngân hàng.
Và cái hoạt động cấp tín dụng xanh của ngành ngân hàng cũng sẽ phải dần dần là tiệm cận dần với những cái thông lệ quốc tế.
Đấy là những cái mục tiêu mà chúng tôi đặt ra cho hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Trong lúc đợi các cơ quan chức năng triển khai phân loại danh mục thì doanh nghiệp vẫn phải hoạt động và hướng tới mục tiêu chung là phát triển xanh.
Mạng lưới đối tác khí nhà kính Việt Nam đã được ra đời với mục tiêu gắn kết các bên cùng tham gia thực hiện mục tiêu chung.
Kết nối tất cả các bên liên quan trong một cái mục tiêu chung là hỗ trợ cho doanh nghiệp và các tổ chức tại Việt Nam thực hiện việc kiểm kê khí nhà kính.
Thực hiện các cái báo cáo về quản trị môi trường xã hội cũng như là các ứng dụng khoa học công nghệ liên quan tới giảm phát thải nhằm hướng tới chuyển cái nền kinh tế carbon thấp và chuyển đổi xanh.
Mạng lưới hoạt động sẽ cam kết hỗ trợ khối doanh nghiệp trong việc kiểm kê khí nhà kính, ứng dụng bộ tiêu chí môi trường, xã hội và quản trị ESG.
Đào tạo nguồn nhân lực xanh, từ đó giúp doanh nghiệp phát triển theo hướng kinh tế carbon thấp, kinh tế tuần hoàn và chuyển đổi xanh, đem đến những giải pháp toàn diện vì một Việt Nam xanh.
Bản thân cái việc là thực hiện giảm phát thải hay là những cái thuật ngữ khái niệm liên quan tới kinh tế carbon thấp, chuyển đổi xanh, kinh tế tuần hoàn, vân vân.
Thì đã là những cái chuyên môn tương đối, nó không phải mới với quốc tế nhưng mà có thể nó tương đối mới với các cái cơ quan, các cái công ty.
Cái doanh nghiệp ở Việt Nam cũng như là được các với cái đơn vị về tài chính. Thì và rõ ràng là thực tế có cái khoảng trống đấy.
Và vì đấy là một trong những cái lý do mà mạng lưới đối tác khí nhà kính ra đời, với cái mục tiêu là kết nối các bên liên quan nhau, xóa dần cái khoảng cách đấy bằng cách là kết nối các cái doanh nghiệp đấy.
Tìm đến các cái cơ hội đầu tư về tài chính đối với các ví dụ như hệ thống ngân hàng, các cái quỹ đầu tư, hiện nay có các quỹ đầu tư cũng đang vào Việt Nam.
Và người ta cũng muốn là hỗ trợ cho các cái doanh nghiệp liên quan tới không chỉ là cái nguồn tín dụng mà còn là kinh doanh dựa trên tín chỉ carbon.
Mạng lưới hoạt động theo nguyên tắc cùng phát triển, tuân thủ các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước và đặt mục tiêu đi đầu trong việc đào tạo, tư vấn kiểm kê khí nhà kính cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Hướng tới phát triển bền vững và thực hiện cam kết Net Zero của chính phủ Việt Nam vào năm 2050.
Tầm nhìn đến năm 2030, mạng lưới đối tác khí nhà kính Việt Nam.
Sẽ trở thành hiệp hội quy tụ các đối tác hàng đầu để hỗ trợ, thúc đẩy khối doanh nghiệp hành động giảm phát thải khí nhà kính.
Tuy nhiên, sự ra đời của mạng lưới này mới chỉ là một phần hỗ trợ bởi nhu cầu của các doanh nghiệp trong chuyển đổi xanh và tận dụng nguồn tài chính xanh vẫn là rất lớn.
Nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa hiện nay vẫn đang trông chờ vào ưu đãi từ dòng vốn tài chính xanh.
Chính vì vậy, để sớm gỡ được nút thắt cho dòng chảy tài chính xanh thì rất cần danh mục xanh được thông qua.
Đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin được hẹn gặp lại trong chương trình Phát triển xanh phát sóng hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.